Thưa quý vị, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam và Liên minh châu Âu EU gọi tắt là EVFTA.
Mới đây đã được thông qua và sẽ có hiệu lực vào tháng 7 tới đây.
Với các cam kết đã được ký kết, EVFTA sẽ là cú hích rất lớn cho xuất khẩu của Việt Nam.
Đặc biệt là các mặt hàng nông thủy sản cũng như những mặt hàng Việt Nam vốn có nhiều lợi thế cạnh tranh.
Thị trường trong nước và cơ hội xuất khẩu đều sẽ đa dạng hơn, hay nói cách khác là cánh cửa cơ hội mở rộng cho các doanh nghiệp.
Vấn đề quan trọng là cơ hội có được tận dụng hay trở thành thách thức.
EVFTA sẽ thúc đẩy những nỗ lực tái cấu trúc nền kinh tế, tái cấu trúc không gian thị trường của nền kinh tế Việt Nam.
Theo hướng tăng cường tính tự chủ, giảm lệ thuộc vào các thị trường bên cạnh và nâng cấp Việt Nam trong các chuỗi giá trị toàn cầu.
Quá trình tái cơ cấu lại nền kinh tế của Việt Nam sẽ có những cái.
Nguồn lực và sự hỗ trợ rất to lớn từ Liên minh châu Âu để đảm bảo hiệu quả.
Và thông qua đó, cái năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam vốn phần lớn là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Rồi cũng như của cái khu vực doanh nghiệp mà tư nhân và các cái doanh nghiệp về công nghiệp hỗ trợ trong nước.
Đều sẽ có điều kiện để cải thiện rất mạnh mẽ trong thời gian tới.
Chủ tịch VCCI Vũ Tiến Lộc đánh giá EVFTA là con đường cao tốc hướng Tây.
Kết nối Việt Nam tới một không gian thị trường rộng lớn và có tiềm năng hàng đầu trên thế giới.
Cả về tài chính, công nghệ và thị trường.
Khi EVFTA có hiệu lực, EU sẽ dỡ bỏ 85,6 số dòng thuế.
Việt Nam cũng xóa bỏ 48,5% số dòng thuế, tương đương với 64,5% kim ngạch xuất khẩu.
Tăng năng lực cạnh tranh cho 70,3% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam vào thị trường EU.
Khi mà cái hiệp định này có hiệu lực chính thức.
Thì có thể có nhiều các sản phẩm hàng hóa chúng ta sẽ ngay lập tức được hưởng lợi.
Và như vậy thì chúng ta.
Sẽ thay vào đó là trước đây chúng ta phụ thuộc vào một số những cái thị trường.
Có khi thị trường đó chưa phải là nguồn lợi lớn.
Thì chúng ta chuyển sang được cái thị trường châu Âu làm thị trường nguồn lợi lớn hơn.
Và như vậy thì tôi cho rằng đây là một giai đoạn chúng ta cần phải tập trung cao hơn.
Vào cái việc là chuẩn bị những cái lộ trình để chúng ta thích nghi sớm nhất.
Nắm bắt được các điều kiện tốt nhất của cái hiệp định của EVFTA.
Hòa chung vào dòng chảy thương mại, dòng vốn đầu tư, chuyển giao công nghệ.
Góp phần nâng cấp các sản phẩm made in Vietnam hay made by Vietnam.
Trong các chuỗi giá trị toàn cầu.
Liên minh châu Âu là một cái thị trường vô cùng lớn.
Với quy mô đến tới 18.000 tỷ đô la.
Nhưng cái thị phần của chúng ta còn ở tại Liên minh châu Âu chưa phải là đáng kể.
Những ngành hàng chủ lực của Việt Nam là dệt may, da giày, nông sản, thủy sản.
Chưa kể các mặt hàng đồ gỗ hay điện tử và ngành công nghiệp chế biến chế tạo.
Đây là những lĩnh vực mang lại lợi thế cho Việt Nam.
Nhưng để tận dụng cơ hội luôn phải vượt qua những thách thức.
Và cơ hội càng lớn thì thách thức càng nhiều.
Vâng, để tận dụng được EVFTA, doanh nghiệp Việt cần hiểu rõ về các cam kết.
Thách thức, cơ hội của ngành, lĩnh vực để tự định vị lại mình.
Tái cấu trúc thị trường và nguồn cung ứng.
Sân chơi rộng lớn hơn cũng đòi hỏi doanh nghiệp phải có sức khỏe tốt hơn và hiểu rõ luật chơi.
Không có nền tảng là năng lực cạnh tranh bền vững thì không thể hội nhập thành công.
Theo quan điểm của các chuyên gia kinh tế, nếu như doanh nghiệp Việt Nam muốn vận động.
Hòa mình vào dòng chảy thương mại với những khách hàng khắt khe hơn.
Thì phải tăng tốc nâng cấp nền tảng năng lực cạnh tranh.
Cần phải có chiến lược kinh doanh, quản trị nhân lực, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Dịch vụ ở một vị thế mới, đáp ứng được tiêu chuẩn châu Âu. Trọng tâm ở đây chính là các cái doanh nghiệp. Đây là một cơ hội rất lớn nếu như chúng ta muốn các doanh nghiệp được hưởng lợi.
Thì chúng ta phải thay đổi hoàn toàn những các cái quan niệm về sản xuất.
Thay đổi hoàn toàn các cái tiêu chuẩn kỹ thuật và chúng ta phải thay đổi một cái tư duy chiến lược.
Không phải là sản xuất để đạt được những cái gì trước mắt.
Không phải để đáp ứng được cái thị trường thấp cấp mà chúng ta phải vươn đến sản xuất.
Ở một cái trình độ công nghệ cao, vươn lên cái thị trường cao cấp, thị trường hiện đại.
Cạnh tranh tăng lên, cạnh tranh bao giờ là điều tốt, không có cạnh tranh thì không có thị trường.
Chân trời chơi nó cũng mở rộng hơn.
Thế nhưng mà rõ ràng cạnh tranh là tích cực xét về tổng thể.
Nhưng mà đứng từng góc độ doanh nghiệp, đứng trong cái giai đoạn ngắn hạn.
Thì nó lại là một câu chuyện thách thức rất lớn.
Một vấn đề mà các doanh nghiệp phải làm quen đó là sẽ không thể trông chờ vào sự bảo hộ.
Hỗ trợ của nhà nước mà phải mang tâm thế của doanh nghiệp thời hội nhập.
Các lĩnh vực được dự báo sẽ phải cạnh tranh gay gắt là logistics và chăn nuôi.
Trong cái cơ cấu hàng xuất khẩu của chúng ta sang châu Âu thì mới chỉ có khoảng độ hơn 40% của chúng ta.
Cái cơ cấu 40% của chúng ta trong cái tổng số mặt hàng của chúng ta là được hưởng cái cơ chế thuế gọi là GSP, tức là 0%.
Tức là cái số lượng còn lại là chúng ta phải cạnh tranh với các cái nước xuất khẩu khác, các nước đang phát triển.
mặc dù hội nhập đem lại nhiều cơ hội
xong điều quan trọng mà các doanh nghiệp phải làm là phải cạnh tranh với các nước xuất khẩu khác
Các doanh nghiệp Việt Nam không thể xem nhẹ, đó chính là thị trường trong nước.
Với gần 100 triệu dân có mức thu nhập, nhu cầu đang gia tăng.
Cuộc chơi sẽ trở nên khốc liệt hơn, không chỉ ở thị trường nước ngoài mà ở ngay tại sân nhà.